Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Nghệ An, công tác y tế dự phòng từ đầu năm cho đến nay đã được chú trọng và sát sao, không để xảy ra dịch bệnh lớn trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Tây Bắc Nghệ An, từ đầu năm đến nay, thời tiết liên tục thay đổi bất thường.
Số bệnh nhân nhập viện khá đông, chủ yếu là tập trung vào các bệnh như tay chân miệng, sởi, sốt virus, thủy đậu, cũng như một số bệnh về nhiễm khuẩn đường ruột.
Chúng tôi khuyến cáo là tất cả bà con là trong cái thời gian này, thời tiết thay đổi rất đột ngột.
Thì một là ăn uống để giữ sức khỏe thật tốt, hai là bổ sung hoa quả và nước để cơ thể không bị thiếu nước và điện giải.
Thì sức đề kháng nó sẽ tăng lên để tránh được các bệnh về sốt.
Và đặc biệt là các cái biện pháp phòng tránh về muỗi, vì cái đợt này là bắt đầu đến mùa bệnh của các cái bệnh sốt xuất huyết.
Đấy, đặc biệt là.
Một số trường hợp thì hiện tại ở khu vực ta là chưa có sốt xuất huyết, nhưng mà một số trường hợp từ ngoài Bắc về.
Như kiểu là đi học từ Hà Nội hoặc là đi làm từ Hà Nội hoặc là các cái vùng ở nơi khác về thì là có tình trạng sốt xuất huyết đánh.
Thời tiết đã sang hè, những nguy cơ về bệnh dịch mùa hè luôn tiềm ẩn.
Nếu không có biện pháp cụ thể để phòng chống thì dịch có thể bùng phát bất cứ lúc nào.
Xuất phát từ tỉnh Nghệ An là một tỉnh đất rộng, người đông, địa hình đa dạng.
Cái dịch bệnh ấy từ đầu năm đến giờ thì ở trên địa bàn tỉnh Nghệ An thì không có dịch lớn, dịch nguy hiểm và dịch mới nổi xảy ra.
Tuy nhiên, cái nguy cơ các loại dịch bệnh thì luôn tiềm ẩn.
Ví dụ như một số dịch cũng xảy ra như dịch sốt xuất huyết xảy ra ở huyện Diễn Châu, ở Quỳnh Lưu, nhưng mà sở cũng đã tập trung chỉ đạo là bao vây dập tắt ngay.
Bây giờ một là thời tiết, hai là sang hè thì một số cái dịch bệnh tùy theo từng mùa, từng vùng thì như vậy có những cái nguy cơ.
Ví dụ bây giờ sang hè trời nắng nóng và đặc biệt như ở Nghệ An là thị xã Cửa Lò và thành phố Vinh thì khách du lịch ngày càng đến càng nhiều.
Trên cái nguy cơ ví dụ không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm thì cũng dễ xảy ra những cái dịch như tiêu chảy cấp và một số cái bệnh tật khác.
Thì Nghệ An đã chủ động làm cái điều đó ngay từ đầu, tức là có những cái văn bản chỉ đạo tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra để rồi là sẵn sàng cái công tác phát hiện dịch và phòng chống dịch ngay từ đầu.
Hai là cũng tăng cường công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Để công tác phòng chống dịch bệnh mùa hè đạt được hiệu quả tốt nhất, quan trọng nhất vẫn là nâng cao ý thức và chủ động phòng bệnh của người dân. Khi bị bệnh cần ngay lập tức tới các cơ sở y tế để điều trị.